Thưa quý vị, các ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp sẽ kiểm tra mức độ an toàn của bãi tắm.
Cồn Long Khánh ở huyện Hồng Ngự sau một vụ trẻ bị đuối nước khi tắm ở khu vực này.
Trước đó, một bé trai 11 tuổi ở xã Phú Thuận A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đi cùng người thân đến bãi tắm.
Khoảng 20 phút sau người nhà không thấy em.
Nạn nhân sau đó được tìm thấy ở khu vực phao cảnh báo nguy hiểm cách bờ khoảng 30 mét.
Mặc dù đội cứu hộ đã tích cực cấp cứu tại chỗ và được chuyển ngay lên tuyến trên.
Nhưng do nạn nhân đã chìm lâu nên tử vong.
Bãi cồn Long Khánh nằm ở phía đầu ngọn của xã Cù Lao Long Khánh của huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đây là bãi tự nhiên thu hút rất nhiều người dân đến tắm mỗi ngày.
Nơi đây được ví như Vũng Tàu thu nhỏ của miền Tây.
Khai báo tin giả không đúng sự thật với cơ quan công an là hành vi vi phạm pháp luật.
Và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Trà Vinh.
Từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Đã xảy ra một số vụ báo tin giả bị cướp tài sản.
Nhưng cơ quan công an đã nhanh chóng phát hiện hành vi sai phạm.
Lập biên bản xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày 6 tháng 5, Công an thị xã Duyên Hải cho biết đang củng cố hồ sơ để xử lý Lê Minh Thống.
Sinh năm 1990, ngụ khóm 1 phường 2 thị xã Duyên Hải.
Về hành vi báo tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Sáng ngày 5.
tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Công an phường 2 thị xã Duyên Hải có tiếp nhận tin báo.
Có dấu hiệu của tội phạm cướp tài sản xảy ra tại cái đoạn đường tránh quốc lộ 53.
Thuộc khóm 2, phường 2, thị xã Duyên Hải, đoạn giáp với khu vực trại giam Binh Giá.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo.
Tôi trực chỉ huy cùng với hai.
Đồng chí cán bộ công an phường đã nhanh chóng xuống hiện trường để xác minh vụ việc.
Bước đầu chúng tôi liên lạc được thì nạn nhân.
Đồng thời là người báo tin là anh Lê Minh Thống.
Sinh năm 1990, trú tại khóm 1, phường 2, thị xã Duyên Hải.
Sau đó thì chúng tôi tiếp tục xác minh một số nội dung có liên quan.
Và mời anh Thống trở về trụ sở công an phường 2 để tiến hành làm việc. Tại cơ quan công an, Thống trình báo, rạng sáng ngày 5 tháng 5, khi đang đi trên đường làm thuê, đến đoạn thuộc khóm 2 phường 2 thị xã Duyên Hải thì bị ba thanh niên áp sát đập ngã xe và cướp tài sản gồm 1 triệu đồng, một.

Từ những thông tin tài liệu thu thập được và lời trình bày của bị hại.
Cơ quan chức năng nghi vấn tin báo cướp tài sản là giả.
Cơ quan cảnh sát điều tra nhận thấy có những dấu hiệu không phù hợp.
Với lời trình bày của người báo tin.
Nên cơ quan điều tra đã chỉ đạo các lực lượng nhanh chóng xác minh.
Nhân thân lai lịch của người báo tin.
Thì biết được người báo tin có thiếu nợ rất nhiều người.
Chưa trả và các chủ nợ đang đòi nợ.
Từ đó cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duyên Hải.
Tập trung vào những điểm không trùng khớp của người báo tin.
Và đấu tranh quyết liệt trước những tài liệu.
Chứng cứ và lý luận sắc bén của các điều tra viên.
Đã buộc Lê Minh Thống phải cúi đầu thừa nhận.
Việc anh Thống nó bị cướp tài sản là hoàn toàn không có.
Ảnh hưởng rất lớn là làm phiền đến cơ quan.
Phải suy nghĩ và tìm ra hung thủ.
Mà thật ra nó là hung thủ lại là người báo cướp giật tài sản. Em cam kết là thời gian tới em sẽ sửa đổi lỗi lầm của mình, chứ không bao giờ mà gây ra ảnh hưởng mà liên quan đến chức năng điều tra nữa.
Việc báo tin giả ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tạo tâm lý hoang mang, bất an cho người dân trên địa phương.
Làm ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của các cơ quan tiến hành tố tụng.
Tập trung huy động lực lượng, áp dụng nhiều biện pháp điều tra.
Qua đây đề nghị mọi người không được báo tin giả đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Mọi hành vi báo tin giả đến cơ quan, tổ chức có thẩm quyền.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đến 12 giờ trưa ngày 7 tháng 5.
Công an huyện Bình Chánh, tp Hcm mới hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ tai nạn giữa xe máy và xe tải xảy ra trên đường Lại Hùng Cường.
Thuộc xã Vĩnh Lộc B.
Khiến cho một người tử vong. Thông tin ban đầu khoảng 9 giờ ngày 7 tháng 5.
Người đàn ông trung niên mặc trang phục xe ôm công nghệ.
Chạy xe máy biển số 59M2 27299 trên đường Lại Hùng Cường.
Hướng từ đường Hương Lộ 80 về đường Võ Văn Vân, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Khi đến khu vực tổ ấp 3 xã Vĩnh Lộc B.
Thì phương tiện bị trượt bánh trong lúc di chuyển từ đường lên vỉa hè.
Lúc này chiếc xe tải biển số tỉnh Bình Định di chuyển cùng chiều đến cán qua người.
Khiến người đàn ông chạy xe máy tử vong tại chỗ.
Nhận tin báo, công an huyện Bình Chánh, tp hcm có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai những người chứng kiến vụ việc để phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay, cảnh sát giao thông tp Hcm đang tiến hành xử lý hàng trăm thanh thiếu niên.
Tham gia hội South Vietnam Soccer Team đang họp mặt giao lưu.
Xem bóng đá và chuẩn bị đi bão vào tối qua thì bị phát hiện ngăn chặn.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Phối hợp với công an tp Thủ Đức lập hồ sơ di chuyển gần 300 xe máy tay ga độ.
Về trụ sở để xác minh xử lý. Đại diện cảnh sát giao thông thành phố cho biết.
Sau thời gian trinh sát, đơn vị này phát hiện hội nhóm trên Facebook.
South Việt Nam Scooter Team, tạm dịch đội tuyển xe tay ga Nam Việt Nam.
Các thành viên nhóm này chủ yếu các thanh thiếu niên cùng sở thích chơi xe tay ga độ.
Chiều ngày 6 tháng 5, phát hiện nhóm này tổ chức buổi gặp gỡ giao lưu.
Trao đổi kinh nghiệm chơi xe tay ga độ tại quán nằm trong hẻm 188 đường Nguyễn Văn Hưởng.
Phường Thảo Điền, tp Thủ Đức nên phối hợp công an tp Thủ Đức tiến hành kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, khoảng 300 xe máy tay ga độ, các bộ phận dựng gần hết con hẻm 180.
Lực lượng chức năng phong tỏa quán và yêu cầu các thanh thiếu niên ngồi tại chỗ.
Khoảng 300 xe tay ga độ được cảnh sát giao thông vận chuyển về trụ sở để lập hồ sơ xử lý.
Các thành viên nhóm South Vietnam Scooters Team có các buổi gặp trực tiếp để trao đổi kinh nghiệm, giao lưu.
cáp kèo để so tài.
Các xe đã độ thường tập trung ở các chi tiết như máy, bánh xe, bô đèn.
Để cho xe nhìn khác lạ, tiếng nổ lớn và chạy nhanh hơn nhiều lần so với xe của nguyên bản nhà sản xuất.
Mục đích độ xe tay ga không chỉ xuất phát từ việc yêu thích xe độ.
Mà còn để so kè tốc độ và âm thanh trên đường phố.
Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang lấy lời khai làm rõ động cơ khiến nam thanh niên.
Tưới xăng đốt tiệm game ở phường Hiệp Bình Chánh khiến cho nhiều người hoảng hốt bỏ chạy.
Ngày 7 tháng 5, Công an tp Thủ Đức, tp Hcm cho biết đơn vị đang làm việc với thanh niên.
Nghi phóng hỏa đốt tiệm internet nhưng hiện chưa cung cấp danh tính của người này.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền clip nam thanh niên đội mũ trắng đổ xăng đốt tiệm game.
Được camera ghi lại.
Theo nữ chủ tiệm internet trên cho biết, chị và nhân viên đang ngồi ở quầy thu ngân.
Thì có một thanh niên chạy xe máy đến.
Người này dựng xe ở ngoài, sau đó cầm theo can xăng đi vào tiệm, cũng là nơi để xe của khách.
Sau một lúc chửi bới, người này bất ngờ đổ xăng ra nền nhà rồi châm lửa đốt.
Khiến ngọn lửa bùng lên dữ dội.
nghe tiếng hồ hoáng người thân của chị nhanh chóng dùng bình chữa cháy khống chế
Dập tắt đám cháy.
Thời điểm xảy ra vụ việc, trong nhà có ba trẻ em, 5 người lớn, khoảng 30 khách đang chơi game.
Và hơn 10 xe máy.
Sau khi phóng hỏa, nam thanh niên quăng lại can xăng rồi lên xe máy rời đi.
Vụ việc không gây thiệt hại về tài sản, nữ chủ quán bị bỏng ở chân.
Các trạm y tế trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh đã và đang lập danh sách các đối tượng tiêm chủng COVID-19.
Thường trú trên địa bàn bị sai thông tin tiêm chủng để thực hiện đối chiếu, xác thực, cập nhật.
Bổ sung thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ngày 7 tháng 5, Sở Y tế tp hcm cho biết đã có 310 phường xã thuộc
Quận huyện thành phố Thủ Đức gửi hơn 4,1 triệu hồ sơ đến công an phường xã để được xác thực và cấp hộ chiếu vaccine.
Đây là hoạt động nằm trong chiến dịch làm sạch dữ liệu tiêm chủng và triển khai chữ ký số xác nhận tiêm chủng.
Nhằm đảm bảo quyền lợi của người dân được cấp giấy chứng nhận đã tiêm vaccine.
Tiến tới cấp hộ chiếu vaccine covid mười chín.
Theo Sở Y tế thành phố, quá trình triển khai chữ ký số và làm sạch dữ liệu tiêm chủng gặp không ít khó khăn.
Nhưng số lượng dữ liệu cần làm sạch rất lớn.
Hệ thống chữ ký số chưa thật sự ổn định.
Phần lớn thiết bị máy móc sử dụng tại các trạm y tế có hệ điều hành cũ và cấu hình thấp.
Không đạt tiêu chuẩn để thực hiện chữ ký số.
Đơn vị đã yêu cầu các trung tâm y tế báo cáo tiến độ thực hiện mỗi ngày.
Lắng nghe ý kiến các đơn vị địa phương để khắc phục kịp thời các khó khăn vướng mắt trong quá trình triển khai.
Để giảm áp lực giao thông sau khi cầu Thủ Thiêm 2 được thông xe.
Nhiều tuyến đường tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đã được điều chỉnh lộ trình.
Ghi nhận trong sáng nay, dù người dân còn tỏ ra lúng túng, bỡ ngỡ.
Tuy nhiên, với sự điều tiết hướng dẫn của cơ quan chức năng, tình hình giao thông đã dần ổn định.
Trong buổi sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông, trật tự giao thông đã tổ chức chốt chặn.
Phát loa thông báo, điều tiết các phương tiện di chuyển trên đường Nguyễn Thị Minh Khai, quận 1.
Không được rẽ trái hoặc rẽ phải vào đường Đinh Tiên Hoàng.
Mặc dù đã lắp biển báo, treo băng rôn thông báo từ xa.
Nhưng nhiều người dân vẫn còn lúng túng rẽ vào đường theo thói quen.
Tuy nhiên, tình trạng ùn ứ đã không xảy ra khi cơ quan chức năng liên tục hướng dẫn phân luồng. Dạ, đi thẳng rẽ trái Mạc Đĩnh Chi rồi quẹo lại cũng được anh, không vấn đề gì. Tại chỗ này nó có trường đại học nó cũng kẹt đó. Hôm nay thoáng rồi đó, thường thường thì nó cũng hơi đông thôi.
Việc cấm các phương tiện rẽ vào đường Đinh Tiên Hoàng từ ngày 7 tháng 5.
Nhằm giảm áp lực giao thông cho khu vực trên.
Vốn đã thường xuyên ủng tắc, nay càng dễ xảy ra kẹt xe hơn.
Khi dòng phương tiện từ cầu Thủ Thiêm 2 đổ về đây sẽ tăng cao.
Để tránh tình trạng giao thông quá tải tại trung tâm thành phố khi cầu Thủ Thiêm 2 đưa vào sử dụng.
Sở Giao thông Vận tải cũng đã linh hoạt điều chỉnh lộ trình giao thông nhiều tuyến đường xung quanh cây cầu này.
Cầu Thủ Thiêm 2 đưa vào hoạt động thì cái giao lộ Lê Duẩn và Tôn Đức Thắng.
Sẽ là tập trung rất nhiều các loại phương tiện.
Do đó là cái việc mà mở cái giao lộ Nguyễn Du với Tôn Đức Thắng.
Cũng như là cái tổ chức lại giao thông cái một chiều cái đường Nguyễn Du.
Thì sẽ giảm bớt cái lưu lượng cho cái giao lộ Lê Duẩn Tôn Đức Thắng.
Tuy nhiên, dự báo thứ hai đầu tuần tới và những ngày tiếp theo khi lượng phương tiện tăng cao.
Giao thông khu vực trên có thể xảy ra ủng tắc.
Ngoài việc bố trí nhiều lực lượng để tổ chức hướng dẫn phân luồn.
Cơ quan chức năng cũng sẽ lắp đặt, điều chỉnh hệ thống đèn tín hiệu giao thông hợp lý.
Để đảm bảo giao thông được thông suốt.